Công an quận 7 tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Chuẩn Đức, sinh năm 1990.
Trú tại quận 5 để điều tra xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là đối tượng đã dùng xe gắn máy đâm trọng thương một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Một chiến sĩ cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trước đó hơn 1 giờ rạng sáng ngày 21 tháng 8, Kha Chuẩn Đức điều khiển xe máy lưu thông.
Trên đường Nguyễn Thị Thập hướng từ huyện Bình Chánh về quận 7.
Khi qua chốt kiểm dịch phòng chống Covid ở chân cầu Him Lam, quận 7.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại đây tiến hành kiểm tra hành chính đối với Đức.
Tuy nhiên Đức không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy vượt chốt.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và áp sát, yêu cầu đối tượng dừng xe hợp tác.
Lúc này Đức manh động dùng xe tông thẳng vào chiến sĩ Nguyễn Nhật Thành.
Đang công tác tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp hcm.
Khiến đồng chí Thành bị thương nặng ở đầu.
Đối tượng sau đó đã bị khống chế, đồng chí Thành được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đây là một đối tượng cộng cán từng có nhiều tiền án về các tội.
Giết người cướp giật tài sản và tàn trự trái phép vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan công an, Đức thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đến tối ngày 22 tháng 8, tình hình sức khỏe của đồng chí Nguyễn Nhật Thành.
Đã ổn định, không còn nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện đồng chí đang được đồng đội và các y bác sĩ chăm sóc để sớm ổn định sức khỏe.
Quay lại thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Trên địa bàn thành.